Thưa quý vị, liên quan đến công tác tiêm chủng và phòng chống dịch bệnh tập trung vào nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Sau chiến dịch đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng đối tượng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp cận 4.299 người cao tuổi chưa tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Ban chỉ đạo các phường xã vận động thuyết phục và đã tiêm cho 1.261 người.
Như vậy, tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn hơn 3.000 người trên 65 tuổi có bệnh nền nhưng chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo Sở Y tế tp hcm, trước đó từ ngày 8 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3.
Tp hcm đã triển khai đợt cao điểm chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Nhằm tập trung nguồn lực, chủ động chăm sóc người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Người trên 65 tuổi kèm bệnh nền, góp phần giảm thấp hơn nữa tỷ lệ tử vong do COVID-19.
Trọng tâm của đợt cao điểm lần này cập nhật danh sách người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Để can thiệp hỗ trợ.
Kết quả phát hiện thêm 164.053 người sinh sống trên địa bàn thành phố thuộc nhóm nguy cơ cao.
Cần được chăm sóc và quản lý.
Tính từ lúc triển khai chiến dịch đến nay, từ ngày 8 tháng 12 năm 2021 đến ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Thành phố phát hiện 440.497 người thuộc nhóm nguy cơ cao và đã lập danh sách chăm sóc quản lý.
Trong đó đã xét nghiệm cho 344.907 người nguy cơ cao và phát hiện 5.953 trường hợp dương tính.
Qua đó, 48% người thuộc nhóm nguy cơ cao được cấp phát thuốc từ chương trình sử dụng thuốc Monopiravir.
Có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc COVID-19 có triệu chứng nhẹ.
Các trường hợp còn lại đã được bác sĩ kê đơn mua thuốc kháng virus tại các nhà thuốc.
Tính đến thời điểm hiện nay đã có 5.287 người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19 đã khỏi bệnh.
Hiện có 570 người đang cách ly điều trị, 96 trường hợp đang điều trị tại các bệnh viện.
Ngoài ra, Sở Thông tin Truyền thông đã hỗ trợ ngành y tế chuyển đổi số công tác quản lý.
Người thuộc nhóm nguy cơ.
Ban chỉ đạo thành phố yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện cần quan tâm.
Triển khai hiệu quả việc nhập liệu và thường xuyên cập nhật dữ liệu về danh sách.
Người thuộc nhóm nguy cơ cao trên địa bàn.